Lợi dụng sự lơ là mất cảnh giác của người dân để lấy trộm xe máy, xe đạp, thậm chí là cả gia súc và vật nuôi. Lợi dụng lúc gia đình bà Nguyễn Thị Tuyết ở thị trấn Lục Nam, huyện Lục Nam đi vắng.
Kẻ gian đã chui qua ô cửa nhà vệ sinh, đột nhập trộm cắp 10 triệu đồng, 1,3 cây vàng và một điện thoại di động.

Ngay sau khi nhận được tin báo, Công an huyện Lục Nam tỉnh Bắc Giang đã nhanh chóng điều tra làm rõ.
Và bắt giữ đối tượng Đoàn Văn Huy, chú thị trấn Lục Nam, huyện Lục Nam về hành vi trộm cắp tài sản.
Và Nguyễn Đặng Huy, chú cùng địa phương về hành vi tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có. Em tình cờ thôi chứ em vẫn đi làm mà. Đi làm nhà em có thuyền cát ấy. Thì em đi làm thuyền cát này, nhưng mà hôm đấy em kiểu lọ lan nhiều, em tình cờ đi qua nhà thì em thấy sơ sơ hở thì em mới như vậy. Em cũng đã biết.
nguyễn đạng huy chủ củng địa phương về hành vi tiêu chuẩn

chú huyện yên thế về hành vi trộm cắp tài sản

Lực lượng chức năng bắt giữ 5 đối tượng, triệu tập làm việc 15 đối tượng về hành vi đánh bạc.

Tiếp sau đây biên tập viên Thu Hương sẽ chuyển tới quý vị và các bạn các thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Sinh ngày 16 tháng 8 năm 1984, về tội buôn lậu, quy định tại Điều 188 Bộ Luật Hình sự.
Đối tượng này cao 1m68, da trắng, lông mày rậm, mắt to, sống mũi thẳng.
Quê quán, nơi cư trú và chỗ ở trước khi trốn, thôn 9, xã Ninh Hiệp, huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội.
Trốn ngày 25 tháng 12 năm 2019.
Bên cạnh đó, cơ quan điều tra hình sự khu vực 6 quân khu 9 Bộ Quốc phòng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lê Chí Hiếu.
Sinh ngày 6 tháng 4 năm 1983, quê quán xã Khánh Bình Tây, huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau.
Về tội làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức, quy định tại khoản 2, điều 267 Bộ luật hình sự năm 1999.
Và tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, quy định tại khoản 2, điều 174 Bộ luật hình sự năm 2015.
Đối tượng này cao 1m61 và có sẹo chấm cách 1 cm trên sau đầu lông mày phải.
Nơi cư trú và chỗ ở trước khi trốn, khóm 2, thị trấn Đầm Dơi, huyện Đầm Dơi, tỉnh Cà Mau.
Và đối tượng Lê Thị Huyền Trang, sinh năm 1982.
Hộ khẩu thường trú tại số 30 ngõ 2 đường Ngọc Lâm, phường Ngọc Lâm, quận Long Biên, thành phố Hà Nội.
Phải nhận quyết định truy nã của cơ quan thi hành án hình sự công an tp Hà Nội.
Về tội sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này cao 1m58 và có sẹo chấm cách 3 cm trên trước đầu lông mày phải.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự.